Xây dựng thương hiệu sản phẩm doanh nghiệp của tp hcm đang trở thành một nhu cầu cấp thiết hơn bao giờ hết.
Đây không chỉ là mối quan tâm của chính quyền thành phố mà còn là của cộng đồng doanh nghiệp.
Đặc biệt là các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Đây là thông tin được đưa ra trong hội thảo phát triển thương hiệu sản phẩm doanh nghiệp tp hcm.
Do Ủy ban Nhân dân tp hcm chủ trì diễn ra ngày hôm nay 20 tháng mười hai.
Thành phố Hồ Chí Minh cần làm gì để đẩy mạnh việc xây dựng và quảng bá những thương hiệu sản phẩm nổi bật?
Và làm sao để những thương hiệu sản phẩm lớn của địa phương này vươn tầm quốc tế.
Nên bắt đầu việc xây dựng thương hiệu từ đâu?
Đó là những câu hỏi lớn được nhiều chuyên gia, doanh nghiệp thảo luận trong hội thảo phát triển thương hiệu sản phẩm doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh lần này.
Để đưa thương hiệu các sản phẩm và doanh nghiệp của tp hcm phát triển vươn xa ra các nước trong khu vực và trên thế giới.
Ngoài ra, hội thảo còn có sự tham gia chia sẻ kinh nghiệm xây dựng thương hiệu của các thương hiệu nổi tiếng của Việt Nam.
Các đơn vị liên nghiệp, các hợp tác xã của thành phố Hồ Chí Minh hiến kế và đề xuất cơ chế hỗ trợ để thành phố có thêm những thương hiệu doanh nghiệp sản phẩm mạnh.